Thông tin triệt phá đường dây cá độ bóng đá tại Thừa Thiên Huế.
Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao phối hợp với Phòng Cảnh sát Hình sự.
Phòng cảnh sát cơ động và các phòng nghiệp vụ công an tỉnh Thừa Thiên Huế.
Vừa phá thành công chuyên án bắt bốn đối tượng về hành vi tổ chức đánh bạc và đánh bạc qua mạng internet.
Với số tiền giao dịch hơn 1.500 tỷ đồng.
Nhóm bốn đối tượng bị bắt giữ gồm Vương Hưng Thiện, Lê Kỳ Thông, Đoàn Hùng và Nguyễn Văn Sĩ.
Cùng chú tại tp Huế.
Qua điều tra ban đầu, cơ quan công an xác định đối tượng cầm đầu là Vương Hưng Thiện.
Thiện là người điều hành quản lý trang super cấp cao nhất trong hệ thống với 4,8 triệu điểm.
Sau đó phân chia và cấp trang master cho các đối tượng Thông, Hùng và Sĩ cùng với một số đối tượng khác.
Từ tài khoản master này, các đối tượng tiếp tục phân chia thành nhiều tài khoản cấp thấp hơn.
Và cấp lại cho các con bạc để thực hiện hành vi đánh bạc.
Bước đầu nhóm đối tượng khai nhận số tiền giao dịch của đường dây đánh bạc này là khoảng
Tỷ đồng. Lực lượng công an thu giữ hơn 1.100 tài liệu, hai ô tô, 10 điện thoại, ba máy tính bảng các loại.
Hơn 200 triệu đồng tiền mặt và một sổ tiết kiệm 600 triệu đồng, tổng giá trị khoảng.